Tại những thôn bản vùng sâu, vùng xa, thiếu thốn phương tiện nghe nhìn dễ khiến người dân thiếu thông tin, mất cảnh giác trước nguy cơ dịch COVID-19.
Do vậy, tại những thôn bản này thì công tác phòng dịch cũng đang được tăng cường.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện nghèo Bắc Nẵm của tỉnh Bắc Cạn, nơi có nhiều đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Tại trụ sở xã Bằng Thành, huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Kạn, tiếng loa tuyên truyền phòng dịch liên tục vang lên. Để chủ động phòng chống dịch bệnh, Ủy ban Nhân dân xã Bằng Thành thông báo cho toàn thể nhân dân trên địa bàn xã, các tư thương, khách hàng trong và ngoài xã được biết và thực hiện việc tạm dừng họp chợ xã Bằng Thành, tạm thời đóng cửa các cơ sở dịch vụ giải trí như karaoke, dừng các hoạt động hội họp, sự kiện tập trung trên 20 người, không tụ tập quá 10 người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện, các cơ sở du lịch. Đối với những thôn bản vùng cao không có loa truyền thanh, cán bộ xã đến từng nơi để tuyên truyền, bảo đảm mọi người dân ai cũng hiểu về dịch bệnh COVID-19 để chủ động phòng chống. Mỗi ngày 4 lượt.

tại trụ sở xã bằng thành huyện bắc cạn tiếng loa tuyên truyền phòng dịch liên tục vang lên
Tại tỉnh Bắc Kạn chưa phát hiện trường hợp nào nhiễm virus SARS-CoV-2, nhưng trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp như hiện nay, bên cạnh công tác tuyên truyền thì tỉnh Bắc Kạn đang thực hiện các biện pháp phòng dịch ở mức độ cao nhất.